Thưa quý vị, một người phụ nữ đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm giải cứu ra ngoài kịp thời khi đang bị ngạt khói trong đám cháy vào chiều tối qua.
Cụ thể vào lúc 16 h 32 phút, Trung tâm Thông tin Chỉ huy thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố nhận tin báo cháy tại nhà dân số 92 công trường An Đông.
Phường 9 quận 5. Ngay lập tức hàng chục cán bộ chiến sĩ đã đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Đồng thời triển khai cứu nạn cứu hộ. Thời điểm này, bà Đàm Thị Kim Phụng, 73 tuổi.
Bị mắc kẹt trong nhà đã được cảnh sát giải cứu ra ngoài đưa đi cấp cứu. Vụ cháy cũng được dập tắt.
Ngay sau đó, tại bệnh viện bà Phụng đã tỉnh và đi lại bình thường. Được biết bà Phụng là trường hợp.
Dương tính Covid-19 vừa trải qua điều trị tại bệnh viện. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.